Tại buổi khen thưởng lực lượng phá vụ án người nước ngoài sản xuất clip đồi trụy vừa bị phát hiện.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đã có quyết định khởi tố các bị can liên quan.
Tại buổi khen thưởng, Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cũng cho biết.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp vừa có quyết định khởi tố bị can đối với 6 đối tượng liên quan đến vụ án.
Tạm giam 4 tháng về hành vi giao cấu với người dưới 16 tuổi.
Và sẽ đưa vụ án xét xử lưu động công khai đến rộng rãi công chúng.
Trước đó, qua điều tra theo dõi, ngày 14 tháng 9, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Bắt giữ một nhóm 5 người Trung Quốc và một người Việt Nam có hành vi tổ chức quan hệ tình dục.
Và sản xuất các clip đồi trụy rồi phát tán lên mạng internet.
Nhiều phụ nữ người Việt Nam đã tham gia hành vi này, trong đó có một em nhỏ chưa đủ 16 tuổi.